Thống theo đúng quy định. Một nhân viên bán thuốc cho biết, việc cập nhật hóa đơn trên hệ thống để tránh tình trạng.
Người dân mua ở nhà thuốc này một hộp, tới nhà thuốc khác mua một hộp rồi sau đó trữ hoặc bán lại.
Theo nhân viên tại một số cửa hàng thuốc Long Châu tại Hà Nội.
Trong ngày đầu tiên bán thuốc kháng virus, người dân hỏi nhiều nhưng lượng mua ít.
Do muốn mua phải có đơn thuốc chỉ định của bác sĩ, giấy xác nhận F.
Hoặc kết quả xét nghiệm dương tính bằng PCR test nhanh của cơ sở y tế.
Tức là nếu muốn mua thuốc phải đến cơ sở y tế để xét nghiệm.
Theo một nhân viên nhà thuốc Pharmacity tại Hà Nội, nhiều người dân không rõ quy định mua thuốc kháng virus.
Sau khi được tư vấn đã chuyển sang mua một số thuốc dự phòng như hạ sốt, thuốc ho, xịt họng.
Nhân viên này nói, cũng có những người mang theo giấy chứng nhận F.
Nhưng sau khi nghe tư vấn về tác dụng phụ của thuốc thì không mua nữa.
Họ sợ ảnh hưởng đến sinh sản vì có kế hoạch sinh con.
Về phía người dân thì hết sức vui mừng và an tâm khi thuốc có hoạt chất Monupiravir.
Đã được nhiều nhà thuốc ở thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội bắt đầu bán.
Tuy nhiên, quý vị khán giả nên lưu ý những vấn đề về tác dụng phụ và điều kiện mua thuốc của nhân viên.
Để tránh những sự việc đáng tiếc xảy ra.
Theo hướng dẫn mới nhất của Bộ Y tế về xử lý ca mắc COVID-19 là học sinh trong trường học.
Khi lớp học có học sinh F, cán bộ y tế trường học và tổ chức an toàn phòng chống dịch COVID-19 của nhà trường.
Cán bộ y tế cấp xã tổ chức xét nghiệm kháng nguyên nhanh ngay cho toàn bộ học sinh của lớp đó.
Hiệu trưởng một số trường phổ thông tại tp hcm cho biết, quy định xét nghiệm toàn bộ học sinh trong cùng lớp.
Khi lớp học có học sinh F đang gây khó khăn cho nhà trường và tốn kém không cần thiết.
Cô Nguyễn Thị Hiền, hiệu trưởng trường tiểu học Võ Thị Sáu, quận Tân Phú, nói.
Qua thực tế xét nghiệm nhanh học sinh tại lớp khi lớp học có F thì chưa thấy xuất hiện thêm trường hợp F nào.
Bởi virus cần một thời gian ủ bệnh mới có thể cho kết quả xét nghiệm dương tính.
Một hiệu trưởng khác nói thêm rằng nếu xét nghiệm nhanh cả lớp mà ngay lập tức không cho kết quả.
Thì không những gây tốn kém không cần thiết mà còn gây ra những ảnh hưởng lên sức khỏe của trẻ.
Đặc biệt là trẻ mầm non, tiểu học.
Tôi chỉ sợ nếu bị xét nghiệm nhiều, các bé sẽ sợ xét nghiệm, vì test nhanh hiện nay ở các trường là đồ được tặng.
Được trang bị cho người lớn, chứ có trang bị cho trẻ con đâu, vị hiệu trưởng này lo lắng.
Thầy Huỳnh Thanh Phú, hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Nguyễn Du, quận 10 cho rằng.
Với liên lạc trong phòng chống dịch giữa nhà trường và phụ huynh hiện nay.
Khi học sinh có triệu chứng, gia đình đã cho xét nghiệm nhanh tại nhà và báo cáo vào nhà trường.
Nên việc kiểm tra ở trường thêm nữa là không cần thiết.
Mặt khác, với quy định này, trường khó biết chuẩn bị các bộ test cho học sinh bao nhiêu cho đủ.
Hiện nay, kit test của cả nước đang có chiều hướng khan hiếm, mà một học sinh dương tính phải test hết cả lớp.
Thì ngân sách lấy ở đâu, trong khi chi phí trên 100 triệu đồng đã phải tổ chức đấu thầu.

Trường học không phải là cơ sở đấu thầu dụng cụ y tế, thầy Phú giải bày.
Từ tối ngày 22 tháng 2, nhiều trang fanpage lan truyền thông tin.
Thành phố Hồ Chí Minh xem xét dừng việc học trực tiếp.
Thông tin này đã nhanh chóng nhận được sự quan tâm của phụ huynh học sinh.
Thông tin trên được lan truyền sau cuộc họp giao ban của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
và phục hồi kinh tế tp hcm vào chiều 22 tháng 2.
Tại cuộc họp, Giám đốc Sở Y tế Tp Hcm Tăng Chí Thượng cho biết.
Sẽ tham mưu Ủy ban nhân dân tp hcm xem xét dừng việc học trực tiếp.
Khi số trẻ mắc COVID-19 có triệu chứng nặng, cần hỗ trợ thở hô hấp nhiều hơn 100 ca một ngày.
Hiện nay, mỗi ngày chỉ có 5 ca trẻ em cần phải hỗ trợ hô hấp.
Ông Thượng cho biết, tuần qua thành phố đã ghi nhận số ca mắc mới ở trẻ em tăng cao.
Do các em đi học lại.
Cụ thể từ ngày 7 đến ngày 13 tháng 2, thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận 449 trẻ mắc Covid-19.
Tại 117 trường.
Tuy nhiên, tuần qua số này tăng lên hơn 6.000 trường hợp tại 201 trường.
Chia sẻ về đề xuất dừng học khi có hơn 100 ca một ngày nặng cần can thiệp hô hấp.
Chánh văn phòng Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm Hồ Tấn Minh cho biết.
Đây là kế hoạch đã được Sở Giáo dục và Đào tạo và Sở Y tế thống nhất.
Chánh văn phòng Hồ Tấn Minh khẳng định, đến giờ này, thành phố Hồ Chí Minh vẫn tiếp tục.
Duy trì dạy và học trực tiếp.
Trong đó, từng nhà trường sẽ tăng cường các biện pháp phòng dịch.
Điều chỉnh, linh hoạt kế hoạch phòng dịch, kế hoạch dạy và học để phù hợp với tình hình mới.
Trong bối cảnh số ca F trong trường học trên địa bàn thành phố đang có chiều hướng gia tăng sau Tết.
Ông Minh cho hay, ngành giáo dục đã dự báo trước đó và tăng cường siết chặt thêm các biện pháp phòng dịch.
Chánh văn phòng Sở Giáo dục và Đào tạo cũng chỉ rõ, trong việc tổ chức bán trú.
Nhà trường sẽ tổ chức theo đơn vị lớp, khu trú thành từng khu vực nhỏ nhất.
Học sinh ăn ngủ học tập tại chỗ, lớp học được vệ sinh khử khuẩn sạch sẽ sau khi học sinh ăn.
Mới đây, Sở Giáo dục và Đào tạo và Sở Y tế cũng có tờ trình gửi cho Ủy ban Nhân dân thành phố.
Hướng dẫn quy định phòng dịch trong các cơ sở giáo dục trong tình hình mới.
Cách xử trí F F1 phù hợp với đặc thù của địa bàn.
Theo số liệu thống kê trong 2 ngày học cuối tuần qua, số ca nhiễm COVID-19 trong các trường tiếp tục gia tăng.
Cụ thể vào ngày 17 tháng 2, có 95 trường hợp F.
Ngày 18 tháng 2 ghi nhận thêm 112 trường hợp.
Sau 2 tuần cho trẻ từ mầm non đến lớp 6 đi học trực tiếp trở lại.
Đã có 13 trẻ ở khối mầm non và 75 học sinh tiểu học mắc covid mười chín.
Từ tình hình thực tế dịch bệnh đang có xu hướng gia tăng tại tp hcm.
Ông Trịnh Duy Trọng cho biết, theo dự báo của Sở Giáo dục.
Số F tại các trường và tình hình dịch sẽ diễn biến phức tạp trong các tuần tới.
Để thực hiện tốt nhất các giải pháp bảo vệ học sinh cùng giáo viên.
Mỗi ngày Sở Giáo dục và Đào tạo sẽ thực hiện.
Việc giao ban cùng với Sở Y tế nhằm đưa ra những biện pháp tối ưu nhất.
Trong hoạt động phòng chống dịch.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, nhiều phụ huynh đang lo lắng về việc.
Trẻ thuộc diện F1 sẽ phải thực hiện việc cách ly ra sao?
Ông Trịnh Duy Trọng cho biết, ngày 21 tháng 2, Bộ Y tế đã có công văn mới.
Về hướng dẫn cách ly F1, theo đó trong lớp nếu có một F.
Thì chỉ một số học sinh là F1 được cách ly từ 5 đến 7 ngày.
Tùy vào tình trạng tiêm vaccine.
Liên quan đến việc cách ly y tế với f.
Và tiếp xúc gần, bác sĩ Nguyễn Hồng Tâm, phó giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Theo hướng dẫn mới của Bộ Y tế, thời gian cách ly F1 sẽ giảm.
Để không gây gián đoạn học tập và lao động sản xuất.
Trường hợp tiêm đủ liều hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 chỉ cách ly 5 ngày.
Hết 5 ngày sẽ được xét nghiệm lại.
Bệnh nhân vẫn theo dõi sức khỏe nếu có triệu chứng nghi ngờ.
Thì xem là một ca nghi nhiễm.
Những trường hợp tiêm chưa đủ hoặc chưa tiêm sẽ cách ly 7 ngày.
Nếu xét nghiệm âm tính thì được đi học và đi làm trở lại.